Ban Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa có chỉ đạo về việc giờ vào học buổi sáng.
Cụ thể, rà soát điều chỉnh giờ bắt đầu tiết học đầu tiên đối với bậc học mầm non và tiểu học không trước 7 giờ 30 phút.
Bậc trung học cơ sở không trước 7 giờ 15 phút, bậc trung học phổ thông không trước 7 giờ.
Sở yêu cầu nhà trường xây dựng kế hoạch mở cửa đón học sinh từ 6 giờ 30 phút.
Không để học sinh đi học trễ hoặc về sớm tập trung ở khu vực phía trước cổng trường.
Thủ trưởng đơn vị chịu trách nhiệm xây dựng các giải pháp lệch ca, lệch giờ học đối với các khối lớp, bậc học trong nhà trường.